Việt Nam là một nước có trên 70% dân số sống về nghề nông.
Chúng ta đã thấy rõ rằng nếu ta không tạo được thị trường trong hoặc ngoài nước.
Nhất là thị trường quốc nội, thì người nông dân không thể làm giàu được.
Và do đó nông nghiệp nước nhà không thể tiến xa hơn.
Trong những năm vừa qua, được Đảng, Nhà nước quan tâm đẩy mạnh phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Mang tính bền vững, chính quyền thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã bắt tay với Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Để tìm đầu ra cho sản phẩm của nông dân.
Nếu như những người trồng hoa ở miền Tây bán hoa theo vụ hoặc theo công trình.
Nên họ có thể tự mình biết được giá bán của từng loại hoa là bao nhiêu.
Thì với người nông dân Đà Lạt chuyên trồng hoa cắt cành theo công nghệ cao.
Chuyện giá bán trong ngày không do họ định đoạt, dẫu nơi đây chiếm đến 50% sản lượng cả nước.
Với diện tích canh tác lên đến 7.760 ha, sản lượng hơn 2,5 tỷ cành mỗi năm.
Và thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ đến 70%, nhưng việc mua bán với nông dân Đà Lạt.
Vẫn theo phương thức cũ là ký gửi, giá bao nhiêu.
Bán được bao nhiêu hoàn toàn phụ thuộc vào thương lái.
Việc này không chỉ khiến cho người nông dân thiệt thòi.
Theo khảo sát của chính quyền Đà Lạt, có quá nhiều điểm yếu.
Khiến việc phát triển nông nghiệp theo chuỗi giá trị gặp khó khăn.
với diện tích canh tác lên đến bảy bảy trăm sáu mươi ha sản lượng hơn hai năm tỷ cành mỗi năm

Cơ hội tìm đầu ra sản phẩm đã đến khi tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo quy hoạch đang được thực hiện, phía Tổng công ty Thương mại Sài Gòn Sacha.
Được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh giao nhiệm vụ phải xây dựng một trung tâm bán buôn về hoa đạt chuẩn khu vực.
Trung tâm được đặt tại chợ đầu mối Bình Điền sẽ là nơi cung cấp dịch vụ chính như thanh toán.
Vay vốn ngân hàng, dịch vụ phân loại, đóng gói, vận chuyển lạnh, kho chữ mát.
Hỗ trợ kỹ thuật trồng, xử lý sau thu hoạch, xúc tiến xuất khẩu và dịch vụ logistics.
Tiến dần đến các hoạt động đấu giá hoa, sàn giao dịch hoa trực tuyến.
Vậy là phía chính quyền Đà Lạt đã chủ động liên hệ với thành phố Hồ Chí Minh để kết nối giúp những người nông dân.
Từ cái việc là ngành hoa Đà Lạt đang phát triển về cái số lượng nhưng mà lại bị nghẽn, bị tắc nghẽn về trong vấn đề tiêu thụ.
Thì cái khối lượng hoa mà tiêu thụ mà lớn nhất của Đà Lạt là thành phố Hồ Chí Minh.
Khoảng 70% là cái sản lượng hoa đó là tiêu thụ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cho nên là nếu mà không có một cái sự kết nối giữa Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Lạt thì cái việc tiêu thụ đó gặp rất là nhiều khó khăn.
Trong quá trình mà triển khai cái dự án này thì được sự kết hợp giữa Thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Lâm Đồng.
Thì phía thành phố Đà Lạt cũng có một cái dự án xây dựng một cái trung tâm ở cái đầu sản xuất.
Còn cái trung tâm tại chợ đầu mối Bình Điền này chính là ở cái đầu tiêu thụ.
Thì hai cái trung tâm này kết hợp với nhau, ngoài cái mục tiêu đó là xây dựng một cái thị trường hoa cho thành phố Đà Lạt và thành phố Hồ Chí Minh.
Thì đó là nâng cao cái chất lượng hoa lên và đồng thời là nâng cao cái hiệu quả cho người trồng và người tiêu thụ trên địa bàn cả nước.
Dự án sẽ hoạt động với phương thức.
Tại trung tâm giao dịch hoa ở tp hcm, bộ phận phân phối và lưu trữ sẽ phân phối hoa về các chợ nhỏ.
Hoặc đưa thẳng đến các cửa hàng hoa theo đơn đặt hàng.
Các đơn hàng tiếp theo và tiền sẽ được chuyển về trung tâm giao dịch hoa Đà Lạt để thanh toán cho nhà vườn.
Theo đó, tiền mua bán hoa sẽ được công khai và thanh toán qua hệ thống ngân hàng.
Tiết kiệm chi phí phân phối nhằm tăng lợi nhuận cho nông dân cũng như các chủ thể khác trong chuỗi cung ứng phân phối.
Điều này hẳn nhiên cũng gặp sự phản ứng từ một vài tiểu thương nhỏ lẻ đang kinh doanh ở các khu dân sinh.
Tuy nhiên, trên hết vẫn là mong muốn được phát triển kinh doanh bằng con đường minh bạch.
Theo tôi là kinh doanh cái ngành hoa này nó 30 năm, nhưng mà hiện nay thì nói chung ở trên thị trường này rất là càng ngày càng phát triển.
Thì chúng ta phải có một cái sự là tiến bộ cũng như là phải có một cái cơ sở.
Hay là còn có một cái kho để bảo quản hoa cho để nó có chất lượng là vừa sức trong nước.
Mà vừa là xuất ngoài nước nữa, với làm ăn một cách có tầm cỡ quy mô.
Để phát triển nông nghiệp.
Việc hình thành các chuỗi cung ứng phân phối để nâng cao giá trị là điều hiển nhiên.
Thế nhưng ngoài các văn bản, những hội thảo.
Từng bước đi thực tế như sự kết hợp giữa hai chính quyền thành phố Hồ Chí Minh và Đà Lạt.
Đang thật sự giúp người nông dân đẩy nhanh hơn các phương thức canh tác.
Giao dịch hiện đại và khẳng định chính quyền của dân, do dân và vì dân.